Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phối hợp với Cơ quan An điều tra Bộ Công an.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bị can Trương Quốc Cường, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Nguyên Cục trưởng Cục Quản lý Dược.
Trước đó, ngày 3 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Của cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đối với bị can Trương Quốc Cường.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thời điểm khởi tố bị can Trương Quốc Cường, cơ quan an ninh điều tra cũng áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can.
Theo kết luận điều tra, trong giai đoạn 2008-2014, tại Cục Quản lý Dược đã xảy ra một số sai phạm.
Trong quá trình thẩm định, xét duyệt cấp số đăng ký thuốc mang nhãn mác Health 2000.
Và chưa có các biện pháp kịp thời để xem xét đình chỉ lưu hành, thu hồi thuốc.
Bị can Trương Quốc Cường với vai trò Cục trưởng Cục Quản lý Dược, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng xét duyệt.
Cấp số đăng ký thuốc, chịu trách nhiệm trước Bộ trưởng Bộ Y tế và pháp luật về mọi mặt hoạt động.
Của Cục Quản lý Dược cũng có trách nhiệm người đứng đầu khi để xảy ra những sai phạm nêu trên.
của cục quản lý dược gây hậu quả thiệt hại về tài sản hơn năm mươi tỷ đồng